Sáng nay 2 tháng 12, nạn nhân thứ 5 trong vụ tai nạn thảm khốc do xe bán tải gây ra vào chiều tối ngày 30 tháng 11 tại tỉnh Phú Yên vừa qua đã tử vong.
Nạn nhân là chị Trần Thị Kim Loan, 26 tuổi, ở thị trấn Hòa Hiệp Trung, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Gia đình đã làm thủ tục để đưa chị về nhà lo hậu sự.
Như vậy, vụ tai nạn do xe bán tải gây ra trên quốc lộ 29 đoạn qua xã Hòa Hiệp Nam chiều tối ngày 30 tháng 11 đã làm 5 người chết.